Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp sắp tới Tết Nguyên đán Giáp Thìn, vào chiều ngày hôm nay 18 tháng 1.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến thăm tặng quà các thương binh, bệnh binh.
Đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Nơi đang nuôi dưỡng và điều trị cho 93 thương binh bệnh binh nặng của 22 địa phương trong cả nước.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân sâu sắc đến các thương binh, bệnh binh đang điều trị chăm sóc tại trung tâm.
Đã cống hiến một phần xương máu cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, đồng chí Bộ trưởng gửi lời chúc mừng năm mới.
Mong muốn các thương binh, bệnh binh tiếp tục giữ gìn sức khỏe để chứng kiến những đổi thay của đất nước.
Bộ trưởng mong muốn các thương binh, bệnh binh luôn rèn luyện, thực hiện tốt lời dạy của Bác Hồ.
Thương binh tàn nhưng không phế, luôn là tấm gương sáng để thế hệ đi sau học tập noi theo.
Ghi nhận sự quan tâm chăm sóc của cán bộ, đội ngũ y bác sĩ, Trung tâm điều dưỡng thương binh Thuận Thành với các thương binh bệnh binh.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, đồng lòng, nỗ lực hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Xác định việc chăm lo các thương binh bệnh binh là vinh dự, trách nhiệm.
Góp phần thực hiện thành công chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh đã tặng quà Tết cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành.
Cùng toàn thể thương binh bệnh binh đang điều trị chăm sóc tại trung tâm.